Nhân kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, hôm nay Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã về dự ngày hội.
Đại đoàn kết toàn dân tộc tại thôn 6 xã Liêm Trung, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Những năm qua, thôn 6 luôn là một trong những khu dân cư tiêu biểu của xã Liêm Trung và thành phố Phủ Lý.
Trong xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Chất lượng cuộc sống của cộng đồng dân cư nơi đây đã có nhiều chuyển biến tích cực cả về vật chất lẫn tinh thần.
Nhân dịp này, thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã hỏi thăm.
Trò chuyện, trao tặng 40 xuất quà cho các hộ gia đình chính sách, người có công, hộ nghèo của thôn, tặng quà cho thôn 6 và xã Liêm Trung.